Trái ngược với thời tiết miền Bắc, trong tuần này, mức nhiệt trên 36 độ C có thể xuất hiện vào ngày bốn tháng 4 tại Nam Bộ.
Các ngày còn lại trong tuần cũng đều ở ngưỡng nắng nóng 35 độ C.
Đáng lưu ý, dự báo giữa tháng 4, nắng nóng ở Nam Bộ sẽ lên đến đỉnh điểm.
Dự báo từ ngày 10 tháng 4 đến ngày 20 tháng 4 có thể xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Trong đó, miền Đông Nam Bộ cảnh báo nắng nóng lên mức gai gắt từ 37 đến 38 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Càng nắng nóng, nhu cầu sử dụng điện càng lớn, nguy cơ chập cháy có thể xảy ra khi cùng một lúc nhu cầu sử dụng quạt, điều hòa, tủ lạnh.
Vì thế, người dân không nên để điều hòa thấp dưới 26 độ C, ngăn đá tủ lạnh nên để từ âm 18 độ đến âm 15 độ, nhiệt độ ngăn mát từ 3 đến 6 độ C.